Mời quý vị cùng đến với những tin tức giao thông cập nhật.
Vietnam Airlines Group dự kiến khai thác gần 40 đường bay trên cả nước.
Gần bằng với tổng số đường bay trước khi dịch COVID-19 bùng phát trong năm 2021.
Theo đó, từ ngày 21 tháng 10 cho đến ngày 30 tháng 11.
Vietnam Airlines Group dự kiến khai thác gần 40 đường bay trên cả nước.
Sấp xỉ tổng số đường bay trước khi dịch COVID-19 bùng phát trong năm 2021.
So với giai đoạn thí điểm, nhiều đường bay được mở lại.
Kết nối tới các điểm đến như là Côn Đảo, Điện Biên, Buôn Ma Thuột, Pleiku, Lâm Đồng.
Tần suất các đường bay cũng được bố trí tăng dần qua từng giai đoạn để đáp ứng nhu cầu thị trường.
Dự kiến Vietnam Airlines Group sẽ khai thác hơn 90 chuyến một ngày từ ngày 21 tháng 10.
Sau đó tăng lên gần 120 chuyến một ngày từ cuối tháng 10 cho đến tháng 11.